Vào ngày hôm nay, phiên tòa xét xử bị cáo Trương Mỹ Lan tiếp tục với nội dung bào chữa cho nhóm liên quan sai phạm của đoàn thanh tra, tổ giám sát của Ngân hàng Nhà nước xảy ra tại Ngân hàng SCB và lãnh đạo cơ quan thanh tra giám sát ngân hàng.
Bị cáo Nguyễn Văn Hưng, cựu phó chánh thanh tra phụ trách cơ quan thanh tra giám sát ngân hàng, thuộc nhóm 16 bị cáo là thanh tra giám sát ngân hàng nhà nước tại SCB, bị xét xử về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, khi nhận của bị cáo Trương Mỹ Lan từ 100 triệu đồng đến 390.000 đô la Mỹ.
Theo đó, bị cáo Hưng bị đề nghị từ 14 đến 15 năm tù. Tại tòa hôm nay, luật sư bào chữa cho bị cáo Hưng cho rằng vụ án này cơ quan tố tụng xác định có hai bị cáo chủ mưu cầm đầu là Trương Mỹ Lan và Nguyễn Văn Hưng.
Tuy nhiên, luật sư nhận thấy bị cáo Nguyễn Văn Hưng khai tại tòa không chỉ đạo ai, cũng không ai khai được Nguyễn Văn Hưng chỉ đạo ngoài bị cáo Đỗ Thị Nhàn, cựu cục trưởng Cục Thanh tra Giám sát Ngân hàng, nên luật sư cho rằng vai trò của bị cáo Hưng không phải chủ mưu cầm đầu.
Theo luật sư, cái sai ở đây là bị cáo Nguyễn Văn Hưng là người đứng đầu của cơ quan thanh tra giám sát ngân hàng thì phải chịu trách nhiệm.
Trong thời gian đó bị cáo phải quán xuyến nhiều cuộc thanh tra nên bị cáo có thể chểnh mảng và dẫn đến sai phạm.
Luật sư cho rằng mức án từ 14 đến 15 năm tù đối với bị cáo Hưng là cao bởi bị cáo Hưng có nhiều tình tiết giảm nhẹ.
Bào chữa bổ sung trước tòa, bị cáo Nguyễn Văn Hưng khẳng định không có ý kiến về hành vi và tội danh như cáo buộc.
Bị cáo cho rằng trong 2 năm giữ chức vụ Phó Chánh Thanh tra, do khối lượng công việc quá lớn, với tư cách là người đứng đầu, là người ký kết luận thanh tra.
Cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang đang củng cố hồ sơ để xử lý về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Đối với nhóm 15 thanh thiếu niên có độ tuổi từ 16 đến 18 đang theo học nghề và học văn hóa tại thành phố Rạch Giá vì đã có hành vi tụ tập chuẩn bị hung khí nguy hiểm để đánh nhau.
trước đó vào khuya ngày hai mươi một
Một tháng 3, lực lượng công an phát hiện có hai nhóm thanh niên hẹn đánh nhau trên địa bàn.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Rạch Giá đã bắt quả tang nhóm 15 thanh thiếu niên đang mang hung khí tụ tập tại trung tâm sinh hoạt cộng đồng thuộc phường An Hòa, thành phố Rạch Giá, thu giữ nhiều hung khí.
Tại cơ quan công an, đối tượng Nguyễn Hải Đăng hiện là một học sinh đang theo học văn hóa và học nghề tại thành phố Rạch Giá khai nhận.
Trước đó do mâu thuẫn với một bạn cùng lớp nên người này đã nhắn tin và hai nhóm hẹn gặp để giải quyết mâu thuẫn.
Sau 2 ngày xét xử và gần 4 ngày nghị án, vào chiều ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên án sơ thẩm đối với bị cáo Ngô Phú Cường, trú tại thành phố Long Xuyên về tội trốn thuế và rửa tiền.
Theo cáo trạng, từ năm 2010 đến năm 2017, Ngô Phú Cường đã thành lập và trực tiếp điều hành hoạt động 4 công ty và một chi nhánh trụ sở đóng trên địa bàn An Giang và Đồng Tháp để mua bán cát.
Từ năm 2014 đến năm 2019, Cường mua cát khai thác lậu tại Đồng Tháp và An Giang rồi bán đi các tỉnh thành.
Việc thanh toán tiền mua bán cát được xác định là trên 84 tỷ đồng.
Tuy nhiên, bị cáo không xuất hóa đơn và kê khai thuế không đúng doanh thu bán, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước gần 8,5 tỷ đồng.
Quá trình điều tra xác định bị cáo còn sử dụng nguồn tiền trốn thuế để mua mảnh đất có diện tích gần 3 m hai.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Ngô Phú Cường nộp phạt số tiền 4,5 tỷ đồng sung vào ngân sách nhà nước về hành vi trốn thuế.
Ba năm tù về tội rửa tiền, phạt bổ sung bị cáo 100 triệu đồng sung vào ngân sách nhà nước.
Đồng thời tịch thu số tiền gần 8,5 tỷ đồng mà bị cáo gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước.
Quá trình bắt giữ các đối tượng trong chuyên án ma túy, cơ quan điều tra công an tỉnh Bình Dương đã phát hiện.
Thu giữ hơn 776 gram ma túy, nhiều tăng vật liên quan, một khẩu súng, 4 viên đạn, trong đó có một viên đạn đã lên nòng.
Đối tượng cầm đầu đường dây là Nguyễn Xuân Hóa, chú Hà Tĩnh và Phạm Anh Tú, chú Nghệ An.
Cùng sau đối tượng liên quan đã bị bắt giữ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Lực lượng công an xác định đối tượng Nguyễn Xuân Hóa có liên quan đến đường dây hoạt động mua bán trái phép chất ma túy liên tỉnh.
Xuyên quốc gia. Đối tượng Phạm Anh Tú là đối tượng chuyên trộm xe máy và có tàng trữ súng ngắn.
Khám xét nhà đối tượng Phạm Anh Tú, cơ quan công an phát hiện thu giữ một khẩu súng, 4 viên đạn, trong đó có một viên đạn đã lên nòng.
Công an huyện Simacai, tỉnh Lào Cai vừa kiểm tra phát hiện bắt quả tang Giàng Thị Say.
Trồng trái phép gần 800 cây thuốc phiện tại thôn Nàng Cảng, xã Lùng Thần, huyện Simacai.
Quá trình khai báo, Giàng Thị Say khai nhận đã sử dụng hạt thuốc phiện để gieo trồng.
Xen lẫn với cải mèo trên đất vườn của gia đình với mục đích là để thu hoạch lấy nhựa thuốc phiện từ quả thuốc phiện tươi để làm thuốc.
Qua kiểm đếm, lực lượng công an đã phát hiện 799 cây thuốc phiện, trong đó có 42 cây đã bị nhổ lên và có hiện tượng khô héo.
Một cây bị mất phần ngọn, số cây này có chiều cao từ 10 cm đến 145 cm, nhiều cây đã ra hoa và quả có hiện tượng lấy nhựa.
Sau 4 ngày xét xử, Tòa án Nhân dân tỉnh Tiền Giang đã tuyên án 22 bị cáo trong vụ nổ súng.
Làm một người chết và ba người bị thương tại cơ sở karaoke XO trên địa bàn xã Đạo Thạnh, thành phố Mỹ Tho.
Theo cáo trạng, Thạch Trung Nghĩa và Dương Minh Nhật cùng chú thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang hẹn nhau đến cơ sở karaoke.
Vào đêm ngày 17 tháng 3 năm 2021, nhóm của Nghĩa trong đó có Nguyễn Thanh Triều đã dùng súng bắn Nguyễn Thanh Hải, ba đối tượng khác bị thương.
Qua điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tiền Giang phối hợp công an thành phố Mỹ Tho đã tiến hành bắt khởi tố 22 đối tượng có liên quan đến vụ án.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thanh Triều tử hình về tội giết người, 3 năm tù về tội gây rối trật tự công cộng.
Tổng hợp hình phạt chung là tử hình. 21 bị cáo còn lại bị tuyên phạt từ 3 năm 6 tháng tù đến 12 năm tù về tội gây rối trật tự công cộng và cố ý gây thương tích.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Lạng Sơn đã làm rõ hành vi sử dụng công nghệ cao trên không gian mạng.
Để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của đối tượng Nguyễn Quang Linh, chú xã Đội Bình, huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội.
Từ tháng 6 năm 2021, Linh bắt đầu lập các tài khoản Facebook để đăng tải các hình ảnh bảng tính lãi suất, bản hợp đồng cho vay tiền nhằm mời chào và lấy lòng tin của người vay tiền.
Khi có người hỏi vay, Linh yêu cầu cung cấp thông tin cá nhân, sau đó làm hợp đồng giả mạo để gửi cho khách.
Khi khách hàng đồng ý vay tiền thì Linh sẽ yêu cầu chuyển tiền cọc và yêu cầu nạn nhân đóng thêm các khoản phí khác như là tiền phí xác thực tài khoản, tiền chứng minh khả năng chi trả, mục đích nhằm chiếm đoạt tiền để chi tiêu cá nhân.
Sau đó Linh đã mượn số tài khoản của nhiều người ở các ngân hàng khác nhau để nhận tiền do các nạn nhân chuyển khoản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đã tiến hành khởi tố đối tượng Nguyễn Quang Linh về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tại Đà Nẵng, sau khi nhận được tin báo của người dân về việc mất trộm tài sản gồm tiền và vàng, Công an phường An Hải Tây phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân quận Sơn Trà khám nghiệm hiện trường và tổ chức lực lượng truy bắt thành công Võ Thành Bảo Nhân, chú phường Thọ Quang, là đối tượng thực hiện hành vi trộm cắp nói trên.
Đối tượng Nhân đã ngụy trang kín đáo, đội mũ đeo khẩu trang và đột nhập vào ngôi nhà trên đường Bằng Lăng 2, khu Eurovillis, phường An Hải Tây, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Để thực hiện hành vi trộm cắp tài sản. Tổng giá trị tài sản bị cắp lên đến trên 145 triệu đồng. Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Sơn Trà đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối tượng.
Công an quận 3 thành phố Hồ Chí Minh đã khởi tố vụ án làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức và mua bán tài liệu của cơ quan tổ chức, khởi tố bị can bắt tạm giam Châu Tiến Dũng sinh năm 1979, Nguyễn Tuấn Tài sinh năm 1991 và Nguyễn Năng Tiến sinh năm 1993 để điều tra.
Trước đó, ngày 1 tháng 3, tổ tuần tra 363 công an quận 3 phát hiện Dũng điều khiển xe máy có biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra, công an phát hiện trên người Dũng có một căn cước công dân không có hình chụp, không có mã QR, một căn cước công dân có hình ảnh của Dũng nhưng thông tin tên tuổi, địa chỉ của người khác.
Đồng thời, trong điện thoại Dũng có nhiều tin nhắn, hình ảnh liên quan đến việc mua bán và làm giả căn cước công dân.
Dũng khai nhận do thiếu tiền tiêu xài nên nảy sinh ý định làm giả giấy tờ để kiếm lời.
Cuối năm 2023, Dũng lên mạng xã hội học cách sửa đổi thông tin cá nhân trên các giấy tờ để sử dụng vay tiền của các ứng dụng trên mạng.
Qua đó, Dũng quen biết Tài và Tiến. Tiến đã bán cho Dũng 11 thẻ căn cước công dân gắn chip với giá từ khoảng 100.000 đồng đến 150.000 đồng mỗi cái.
Sau khi mua về, Dũng cùng Tài cạo xóa, chỉnh sửa làm thông tin giả.
Từ tháng 12 năm 2023 đến tháng 1 năm 2024, Dũng dùng căn cước công dân giả vay của hai ngân hàng với số tiền 52 triệu đồng.
Tài cũng đã bán được 3 căn cước công dân giả với số tiền 4,5 triệu đồng.
Khám xét nơi ở của Dũng và Tài, công an thu giữ nhiều máy móc thiết bị.
Còn tại nơi ở của Tiến, công an thu giữ 60 giấy tờ các loại, thẻ căn cước công dân loại không có chip, chứng minh nhân dân, giấy phép lái xe mô tô, chứng nhận đăng ký xe mô tô, xe máy.
Tiến khai các giấy tờ cá nhân trên do Tiến mua và được cho từ nhiều nguồn khác nhau trên mạng xã hội.